Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, vùng áp thấp nóng phía Tây sẽ có xuống hoạt động và phát triển.
Khiến cho nền nhiệt độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ tăng lên nhanh chóng.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai có thể đạt mức là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày đầu tháng 4 thì nắng nóng sẽ lan rộng ra toàn khu vực.
Với nhiệt độ tăng lên mức là 35 ba mươi sáu độ.
Khu vực Tây Bắc Bộ, từ chiều nay đến ngày mai, nhiệt độ cũng sẽ tăng cao.
Mức nhiệt cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ là từ 35 đến 37 độ.
Từ ngày 1 tháng 4 thì nắng nóng sẽ tăng cường trên khu vực này.
Khiến cho nhiệt độ tại đây tăng thêm khoảng 1 độ.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày mai nền nhiệt cũng sẽ có xu hướng tăng nhanh đáng kể.
Cao nhất ngày mai là 33 ba 36 độ, có nơi xuất hiện nắng nóng cục bộ ở vùng núi phía Tây.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ tại đây cũng sẽ tăng thêm khoảng 1 độ.
Đối với khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn.
Ổn định, phổ biến là tình trạng ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với khu vực Tây Nguyên, thời kỳ này tiếp tục là cao điểm của mùa khô.
Khiến cho thời tiết phổ biến là ít mưa và ngày nắng nóng, độ ẩm thấp.
Do điều kiện địa hình nên về đêm và sáng trời lạnh, ban ngày nhiệt độ tăng cao.
Phổ biến là từ 31 đến 34 độ, cục bộ có nơi trên 35 độ.
Còn tại Nam Bộ, dự báo nắng nóng tiếp tục.
Duy trì và mở rộng sang khu vực phía Tây Nam Bộ trong những ngày tiếp theo.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày tại đây phổ biến ở mức là 34 ba mươi bảy độ.
Trời nắng nóng, độ ẩm tương đối thấp vào khoảng từ 45.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn rất cao.